Sáng nay, cả nước đã có thêm 2 ca mắc mới COVID-19 đều ở thôn Hạ Lôi, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Một bệnh nhân là nữ 60 tuổi bán tạp hóa tại chợ, người còn lại là nam 26 tuổi, công nhân công ty Samsung Bắc Ninh.
Có tiếp xúc gần với bệnh nhân thứ hai trăm.
Như vậy là đến thời điểm này thì Việt Nam đã có tổng cộng 262 ca bệnh, riêng ở thôn Hạ Lôi có 10 ca bệnh.
Ca đã bình phục, còn lại 118 ca đang được điều trị tại 14 bệnh viện.
Trong đó, số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 22 trường hợp.
Và số ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính là 16 trường hợp.
Thưa quý vị, chiều ngày hôm qua, thành phố Hà Nội đã điều động 15 đội phản ứng nhanh về huyện Mê Linh.
Để hỗ trợ địa phương khoanh vùng dập ổ dịch COVID-19 ở thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh.
Các đội phản ứng nhanh này sẽ hỗ trợ chuyên môn cho trung tâm y tế huyện Mê Linh.
Khoanh vùng cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Tại ổ dịch thôn Hạ Lôi. Tính đến chiều ngày 12 tháng.
Thành phố Hà Nội đã ghi nhận 108 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó có 2 ca mắc mới ghi nhận trong ngày, cùng cư trú tại xã Mê Linh, làm nghề trồng hoa và bán hoa.
Hiện tại cả hai bệnh nhân này đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Để ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm COVID-19 từ xã Mê Linh.
Chính quyền địa phương đã khoanh vùng, thiết lập vùng cách ly y tế toàn bộ thôn Hạ Lôi.
Với 11.077 khẩu trong 28 ngày.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc 6.895 người.
Hiện đã có kết quả của 1.675 mẫu, tất cả đều âm tính.
Văn phòng Thủ tướng Anh ngày 12 tháng 4 xác nhận.
Ông Boris Johnson đã rời khỏi bệnh viện St Thomas ở thủ đô London.
Để tiếp tục quá trình hồi phục sức khỏe sau khi mắc covid 19.
Một người phát ngôn của phố Downing cho biết.
Theo lời khuyên từ đội ngũ y tế.
Thủ tướng sẽ không trở lại công việc ngay lập tức.
Ông gửi lời cảm ơn tới mọi người ở bệnh viện Saint Thomas.
Vì đã chăm sóc sức khỏe tuyệt vời cho ông.
Trước đó, trong thông báo ngày 11 tháng 4.
Người phát ngôn chính phủ Anh cho biết.
Nhà lãnh đạo 55 tuổi này đã rời phòng điều trị tích cực được 2 ngày.
Và quá trình điều trị ghi nhận chuyển biến tốt.
Trong ngày 10 tháng 4, Thủ tướng Johnson đã có thể đi lại được một đoạn ngắn và tinh thần rất tốt.
Dịch bệnh COVID-19 lan rộng không chỉ khiến nhiều người trên khắp thế giới tử vong.
Mà nó còn lây lan sang các nhân viên y tế đang ngày đêm điều trị cho người bệnh.
Tính đến nay đã có tổng cộng hơn 22 nhân viên y tế dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại 52 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đây là con số thống kê theo báo cáo tình hình dịch bệnh hàng ngày của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Được công bố vào tối ngày 11 tháng 4.
Báo cáo khẳng định việc nắm bắt tình hình mắc bệnh của nhân viên y tế là rất quan trọng.
Kết quả nghiên cứu sơ bộ cho thấy.
Nhân viên y tế mắc bệnh ở các cơ sở y tế và cộng đồng.
Hầu hết bị nhiễm từ các thành viên của chính gia đình mình.
Báo cáo nhấn mạnh các nhân viên y tế nên sử dụng các thiết bị bảo hộ cá nhân trong khám chữa bệnh.
Kêu gọi các nước phải thực hiện các biện pháp để bảo vệ sức khỏe và hạnh phúc của nhân viên y tế.
Giảm rủi ro thấp nhất và tôn trọng quyền có điều kiện làm việc tốt hơn.